Quý vị và các bạn đang theo dõi những thông tin cập nhật mới nhất về tình hình dịch COVID-19 trên kênh YouTube.
Báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Bạn thân mến, trong khi các khu vực trung tâm cơ bản được kiểm soát, số ca mắc COVID-19 tại các vùng ngoại thành.
Của thành phố Hồ Chí Minh đang có chiều hướng tăng cao trong những ngày gần đây.
Sau Nhà Bè, việc huyện Cần Giờ chuyển màu từ vàng nguy cơ trung bình sang cam nguy cơ cao.
Vào sáng ngày 8 tháng 11 khiến nhiều người bất ngờ.
Không chỉ cách xa trung tâm tp hcm, thường xuyên duy trì ở mức nguy cơ thấp.
Huyện Cần Giờ vốn là địa phương có mật độ dân cư thưa thớt, đặc biệt không có các khu công nghiệp.
Câu hỏi được đặt ra, vậy liệu nguồn lây từ đâu?
Như thông lệ mỗi tuần một lần, chiều mùng 8 tháng.
Mười một, Ubnd tp hcm thông báo kết quả đánh giá cấp độ dịch.
Theo nghị quyết 128 của Chính phủ và quyết định số 4800 của Bộ Y tế.
So với đợt đánh giá lần đầu tiên mùng 1 tháng 11.
Lần này tổng thể về tình hình dịch thành phố không thay đổi.
Vẫn cấp độ 2, vùng vàng, nguy cơ trung bình.
Tuy vậy, ở cấp độ dịch từng quận huyện, phường xã, thị trấn thì có sự thay đổi đáng kể.
Dịch có xu hướng giạt ra các quận huyện vùng ven.
Chủ yếu tập trung ở một số địa phương có nhiều khu công nghiệp.
Hoặc có lượng lớn người làm trong các khu công nghiệp.
Như huyện Nhà Bè, Bình Chánh, Hóc Môn, Cần Giờ, quận 12.
Trong đó hai huyện Nhà Bè và Cần Giờ đang rơi vào cấp độ 3.
Nguy cơ cao, Bình Chánh, Hóc Môn ở cấp độ 2, nguy cơ trung bình.
Chỉ duy nhất Củ Chi vẫn giữ vững vùng xanh.
Theo các chuyên gia y tế, việc Cần Giờ rơi vào vùng nguy cơ cao là khá bất ngờ.
Bởi thời gian qua địa phương luôn duy trì ở cấp 1 vùng xanh, nguy cơ thấp.
Cần Giờ cũng là địa phương đầu tiên tại tp hcm cho phép học sinh lớp 1, 2.
Của trường tiểu học Thạnh An và trường trung học cơ sở trung học phổ thông Thạnh An.
Được đến trường từ ngày 20 tháng 10.
Số liệu cập nhật cho thấy nếu trước đây, một ngày địa phương này chỉ có 5 đến 10 ca.
Thậm chí không có ca nào, thì từ ngày 1 tháng 11 đến 6 tháng 11, số ca nhiễm thường trên 20 ca.
Có khi tăng vọt lên 46 ca.
Tương tự tại huyện vùng cam Nhà Bè đang có đến 395 ổ dịch hộ gia đình và 19 ổ dịch cộng đồng.
Giải mã việc chuyển màu.
Bác sĩ Đoàn Ngọc Huệ, giám đốc trung tâm y tế huyện Cần Giờ cho rằng.
Khi mở cửa, tất yếu các ca mắc sẽ có xu hướng tăng.
Huyện Cần Giờ tuy không có khu công nghiệp nhưng theo bác sĩ Huệ lại giáp danh các quận huyện có khu công nghiệp.
Tân Thuận, Hiệp Phước, Long Hậu.
Do đó có nhiều công nhân sống ở Cần Giờ qua lại các địa phương làm việc, được xét nghiệm rồi phát hiện bệnh.
Một số ít bệnh nhân đi khám ở bệnh viện, còn riêng mầm bệnh ở cộng đồng hiện giờ gần như chưa được phát hiện.
Số ca mắc tăng nhưng bác sĩ Huệ cho rằng không đáng lo ngại bởi các F đều được tiêm chủng vaccine đầy đủ.
Việc kiểm soát dịch trên địa bàn đang ổn và các hoạt động đi lại, sản xuất kinh doanh, du lịch vẫn diễn ra bình thường.
Cần Giờ gần như bao phủ vaccine hai mũi cho người dân, còn học sinh cơ bản cũng đã phủ xong mũi một.
Mới đây có 400 F gần như không có triệu chứng, chỉ có một ca chuyển viện do bệnh lý nền xuất huyết tiêu hóa, bác sĩ Huệ nói.
Tuy số ca có tăng nhưng hầu hết các trường hợp đều không có triệu chứng.
Hoặc triệu chứng nhẹ. Số ca phải nhập viện điều trị vì thế cũng chiếm tỷ lệ nhỏ.
Nguyên nhân một phần lớn là do tỷ lệ tiêm chủng vaccine tại các địa phương đạt khá cao.
Theo số liệu công bố ngày 8 tháng 11, tỷ lệ tiêm vaccine tại huyện Nhà Bè, Bình Chánh, Hóc Môn, Cần Giờ, quận 12 đều đạt 100% mũi 1 và trên 90% mũi 2.
Số ca tăng nhưng tỷ lệ nặng thấp.
Chiều 8 tháng 11, nhân viên y tế của trạm y tế xã Nhị Bình, huyện Hóc Môn lấy mẫu xét nghiệm nhanh cho hai hộ gia đình.
Sáu người thuộc tổ 4 ấp 1, tất cả đều cho kết quả xét nghiệm dương tính.
Trong 6 người này có 4 người lớn đã tiêm đủ hai mũi vaccine, hầu hết các F này không có triệu chứng hoặc triệu chứng nhẹ như đau họng.
Đại diện trạm y tế xã cho biết hiện xã có khoảng 16.000 dân.
Từ giữa tháng 10 đến nay, số ca dương tính trên địa bàn gia tăng, có ngày đỉnh điểm lên 40 ca.
Đến thời điểm này, xã đã xác định có 5 ổ dịch cộng đồng, 3 ổ dịch hộ gia đình và 2 ổ dịch nằm ở khu nhà trọ, chủ yếu là công nhân.
Trong đó có nhiều người làm việc ở các công ty xí nghiệp thuộc khu công nghiệp tại Bình Dương. Vị này.
Một lãnh đạo huyện Hóc Môn nhận định địa bàn huyện là khu vực có nhiều nguy cơ như có mật độ dân số lớn, phòng trọ nhiều.
Ngoài ra ở các xã tiếp giáp với huyện Bình Chánh và một số huyện ở tỉnh Long An có nhiều khu công nghiệp cũng là những nơi phát sinh số lượng F lớn.
Số ca F nhiều, tình hình dịch bệnh còn diễn biến phức tạp, điều này đã được chúng tôi dự liệu khi nhiều dịch vụ mở cửa trở lại.
Tuy nhiên, bối cảnh hiện nay khác thời điểm bùng dịch trước đó bởi đã có 90% người dân trích ngừa đủ hai mũi.
Hệ thống y tế địa phương có kinh nghiệm, có sự phân công rõ ràng, có thuốc điều trị và phác đồ cho từng trường hợp theo mức độ nặng nhẹ.
Lãnh đạo huyện Hóc Môn chia sẻ.
Lãnh đạo huyện Hóc Môn nhận định địa bàn huyện là khu vực có nhiều nguy cơ.
Nhiều xã ở Hóc Môn có mật độ dân số lớn, phòng trọ nhiều nên nguy cơ lây lan dịch cao hơn những địa bàn khác.
Toàn địa bàn huyện Hóc Môn có 600.000 dân với hơn 100.000 người ở trọ và khoảng 200.000 người là lao động tự do.
Nhiều xã có đến 90.000 người dân mà chỉ có 8 nhân viên y tế và số lượng cán bộ xã vẫn như những nơi khác.
Địa bàn huyện Hóc Môn tiếp giáp với huyện Bình Chánh và một số huyện của tỉnh Long An.
Có nhiều khu công nghiệp, một số lượng đáng kể các f là người đi làm tại các doanh nghiệp có f tại các khu công nghiệp.
Về cư trú trên địa bàn Hóc Môn rồi chuyển thành F.
Sau ngày 1 tháng 10, nhiều dịch vụ được mở cửa, người dân đi lại tiếp xúc nhiều nên dịch lây lan nhanh và nhiều hơn giai đoạn còn giãn cách.
Và thực tế sau khi thành phố Hồ Chí Minh vượt qua cao điểm dịch COVID-19 đợt 4, tâm lý người dân có chủ quan trong việc tiếp xúc với hàng xóm nơi công cộng. Và cũng là.
Cho số ca dương tính với COVID-19 gia tăng.
Lãnh đạo huyện Hóc Môn thừa nhận sau ngày 1 tháng 10, huyện này có lúng túng trong công tác xét nghiệm tầm soát, truy vết phong tỏa dịch ở những khu vực có nguy cơ.
Từ ngày 1 tháng 10 đến ngày 20 tháng 10, Hóc Môn có tầm soát xét nghiệm khu vực nguy cơ như phòng trọ, chợ nên số ca dương tính không gia tăng.
Sau ngày 20 tháng 10, do thiếu kit test và chưa có hướng dẫn cụ thể về việc tầm soát nên việc này bị tạm ngưng và dịch có xu hướng tăng.
Số ca dương tính tăng nhanh nhất.
Là thời điểm sau ngày 28 tháng 10, thời điểm các dịch vụ ăn uống được phục vụ tại chỗ.
Đến ngày 28 tháng 10, Sở Y tế có hướng dẫn về việc xử lý các ổ dịch và huyện Hóc Môn áp dụng ngay. Và đến nay đã rà soát nắm vững tình hình dịch của các xã.
Dự kiến trong hôm nay và ngày mai, huyện sẽ tầm soát hết tất cả các điểm nóng dịch trên địa bàn các xã.
Hiện nay Hóc Môn đặt mục tiêu phải theo dõi tất cả các ca dương tính, hạn chế ca nặng nhập viện.
Tuy số ca dương tính nhiều nhưng số ca bệnh nhập viện không tăng.
Về chiến lược chăm sóc và xử lý F trong cộng đồng, lãnh đạo huyện Hóc Môn cho hay, mỗi xã hiện nay có 3 loại hình cùng hoạt động trong công tác chống dịch là tổ chăm sóc F cộng đồng, trạm y tế lưu động và trạm y tế.
Ubnd huyện có bảng phân công việc cho ba nhóm này dựa trên chức năng chính để khỏi dẫm chân nhau và cùng hỗ trợ nhau làm tốt công tác chăm sóc sức khỏe cho người dân, xử lý tốt các khu vực dịch tễ, tránh nguy cơ lây lan, sơ đồ.
Trong đó 90 f nhẹ, không triệu chứng được tổ f cộng đồng chăm sóc.
Hầu hết các F0 đều được phát gói thuốc A hoặc gói thuốc B, gói thuốc C ban đầu nhiều thủ tục quá nên người dân ngại không dám sử dụng, nhưng gần đây nhận thức của người dân tốt hơn cũng như thủ tục sử dụng gói thuốc C không còn nhiều rắc rối nên người dân sử dụng gói C nhiều, giảm được tỷ lệ bệnh nhân nhập viện.
Thưa quý vị và các bạn, theo đánh giá từ ngành y tế và các địa phương, phần lớn các ca mắc COVID-19 gần đây đều làm ở các khu công.
Điều này, theo một lãnh đạo Sở Y tế tp Hồ Chí Minh, xuất phát từ việc nhiều khu vực công nghiệp, nhà máy cho hoạt động trở lại đã tiến hành xét nghiệm cho công nhân trước khi đi làm hoặc xét nghiệm định kỳ để đảm bảo duy trì sản xuất an toàn.
Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật những thông tin mới nhất về diễn biến dịch bệnh tại các khu vực này. Mời quý vị và các bạn chú ý đón xem.